Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra kết luận điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Gọi tắt là công ty Tân Hoàng Minh và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Bị can Đỗ Anh Dũng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cùng bị truy tố với ông Dũng.
Còn có bị can Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Công ty Đầu tư Bất động sản Ngôi sao Việt.
Trần Hồng Sơn, Chủ tịch công ty khách sạn Soleil, Nguyễn Khoa Đức.
Chủ tịch kiêm giám đốc công ty Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty khách sạn Tân Hoàng Minh.
Phùng Thế Tính, nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán Công ty Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được xác định, Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo Đỗ Hoàng Việt.
Quyền các bị can, cá nhân liên quan tại Tân Hoàng Minh sử dụng pháp nhân ba công ty.
Gồm Ngôi sao Việt, Soleil và Cung điện mùa đông.
Để thực hiện hành vi gian dối trong việc phát hành, mua bán trái phiếu.
Có 9 đợt trái phiếu đã được tập đoàn Tân Hoàng Minh phát hành trái quy định pháp luật.
với tổng trị giá 10.300 tỷ đồng để huy động tiền của nhà đầu tư.
Nhưng không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Tân Hoàng Minh đã tổ chức mua phần lớn trái phiếu doanh nghiệp của các công ty con.
Sau đó bán lại cho nhà đầu tư cá nhân.
Thông qua hình thức ký kết hợp đồng hợp tác đầu tư.
Chiếm đoạt số tiền hơn 8 tỷ đồng.
Quá trình điều tra đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng.
Khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án, đảm bảo thi hành án.
Hoàn trả cho 6.631 bị hại.
Hai nguyên phó giám đốc trung tâm đăng kiểm cùng một đối tượng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Pleiku tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Để điều tra hành vi nhận hối lộ và môi rời hối lộ.
Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đã phê chuẩn các quyết định này.
Các bị can bị khởi tố, bắt tạm giam gồm Cao Anh Tuấn.
Nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 8102D.
Trong thời gian từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021.
Về tội nhận hối lộ.
Hoàng Nam Đàn, nguyên phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8102D.
trong thời gian từ tháng bảy năm hai nghìn hai mươi đến tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một
trong thời gian từ tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một đến tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai
Về tội nhận hối lộ.
Trần Xuân Hải về tội môi rời hối lộ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội nhận hối lộ.
Và môi rời hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8102D.
Thuộc chi nhánh công ty cổ phần Xuân Tùng, xã Biển Hồ.
Thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku.
Đã xác định.
Từ năm 2020 đến năm 2022, Cao Anh Tuấn và Hoàng Nam Đàn.
Đã lợi dụng chức vụ phó giám đốc phụ trách cải tạo xe cơ giới.
Để nhận tiền của các chủ phương tiện và đối tượng môi giới Trần Xuân Hải.
Với số tiền từ 6 đến 10 triệu đồng một xe.
Để làm khống hồ sơ cải tạo xe cơ giới.
Tiến hành nghiệm thu cải tạo trái quy định để hưởng lợi bất chính.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ.
Án khởi tố bị can đối với Nguyễn Thanh Sơn, 34 tuổi.
Về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Sơn là đối tượng bắt cóc bé gái 3 tuổi đòi tiền chuộc 2 tỷ đồng.
Gây xôn xao dư luận.
Chiều ngày 2 tháng 10 tại một trường mầm non ở khu dân cư Kiến Phát.
Phường 6, thành phố Tân An, tỉnh Long An xảy ra một vụ bắt cóc.
Nạn nhân là bé gái 3 tuổi, trú tại phường 2, thành phố Tân An.
Sau khi bắt cóc, đối tượng đưa con ruột và bé gái nạn nhân về nhà.
Ở xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa.
Sau đó đối tượng tiếp tục đưa bé gái đi về hướng thành phố Hồ Chí Minh.
Sử dụng điện thoại nhắn tin cho bố mẹ cháu bé yêu cầu chuyển tiền chuộc 2 tỷ đồng.
Nhận được thông tin con bị bắt cóc, 16 h 30 phút cùng ngày.
Người thân đã trình báo công an Long An.
Lực lượng chức năng đã lập tức vào cuộc và nhanh chóng xác định được đối tượng bắt cóc.
Là Nguyễn Thanh Sơn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tỉnh phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Công an tp Hcm, công an tỉnh Đồng Nai tiến hành truy bắt đối tượng.
Đến 21 h 30 phút ngày 2 tháng 10, khi đối tượng đang có mặt trên một chuyến xe khách.
Lưu thông theo quốc lộ 20 qua địa bàn huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Hướng về tỉnh Lâm Đồng, bị lực lượng công an đón chặn bắt giữ.
Lực lượng công an nhanh chóng đón và đưa bé gái về đoàn tụ với gia đình.
Đồng thời di lý đối tượng Nguyễn Thanh Sơn về Long An để tiếp tục điều tra.
Làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trung tâm Y tế quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cho biết trên địa bàn quận vừa ghi nhận.
Một ca bệnh đậu mùa khỉ, nam giới 22 tuổi, đang tạm trú tại phường 2.
Như vậy là tính từ năm 2022 đến nay, đây là ca bệnh đậu mùa khỉ thứ năm được ghi nhận.
Gồm cả hai ca nhập cảnh vào năm 2022 trên địa bàn thành phố.
Những biểu hiện nghi ngờ mắc bệnh là có phát ban cấp tính.
Dạng mụn nước hoặc mụn mủ nhưng không giải thích được.
Có một hoặc là các triệu chứng như là đau đầu, sốt trên 38,5 độ, nổi hạch, đau cơ, đau lưng, mệt mỏi.
Khi đã xác định mắc bệnh, người bị bệnh cần tuân thủ nghiêm hướng dẫn của nhân viên y tế.
Trong chăm sóc điều trị cho bản thân, giảm thiểu các biến chứng.
Cũng như là thực hiện nghiêm các biện pháp phòng lây nhiễm.
Đồng thời cần thông tin cho những người tiếp xúc gần với mình.
Để phát hiện sớm triệu chứng bệnh và ngăn chặn sự lây lan.
Chuyển sang một thông tin khác, vào tối ngày hôm qua.
Sau nhiều tiếng đồng hồ mưa lớn kéo dài.
Cống đường số 12 nối hai tỉnh Bình Dương và Bình Phước bất ngờ bị đổ sập.
Gây chia cắt giao thông nghiêm trọng, ảnh hưởng đến hàng ngàn hộ dân.
Khoảng 22 giờ khuya ngày mùng 3 tháng 10, sau nhiều giờ mưa lớn.
Nước từ kênh xả đập Suối Giai thuộc ấp 5 xã Tân Lập dâng cao, chảy xiết.
Khiến tuyến cống đường số 12 bị nước xói mòn.
Bất ngờ bị phá vỡ hoàn toàn khu vực cống thoát nước và sập đường.
Ghi nhận tại hiện trường.
Khu vực cống thoát nước, đường bị sập gây sụt lún dài hơn 12 mét.
Rộng khoảng 10 mét, phần đường bị nứt, sụt lún sâu xuống suối.
Gây chia cắt hoàn toàn tuyến đường số 12.
Theo người dân địa phương, mỗi năm đến mùa mưa, nước dâng lên.
Đều gây ngập cục bộ khu vực cống đường số 12.
Nhưng sau đó sẽ nhanh chóng rút trong một vài ngày.
Tuyến đường số 12 gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến nhu cầu lưu thông của hàng ngàn hộ dân địa phương vì tuyến đường số 12 được coi là tuyến đường.

trở thành dòng đường số mười hai bị léis trên đường số mười hai

Đường vòng rất là xa, là phải vòng lên bờ.

Cũng mong chính quyền cấp trên quan tâm nhiều hơn nữa.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, chính quyền địa phương xã Tân Lập phối hợp với các đơn vị liên quan.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tiến hành lập rào chắn cảnh báo hai bên đường.
Đồng thời cử lực lượng chốt chặn, hướng dẫn người dân lưu thông tuyến khác để đảm bảo an toàn tính mạng.
Hiện chính quyền địa phương phối hợp với cơ quan chuyên môn đã khảo sát, thống nhất.
Đề xuất với Ủy ban nhân dân huyện Đồng Phú kịp thời xây dựng cầu mới.
Bảo đảm thoát nước an toàn, phục vụ nhu cầu đi làm của người dân sớm nhất.
Nguyễn Thái Phong, chú huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang, đối tượng có quyết định truy nã.
vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Tiền Giang bắt giữ.
Trước đó vào tháng 11 năm 2021, Phong lẻn vào chòi giữ vườn của một hộ dân trên địa bàn ấp Long Thạnh.
Xã Long An, huyện Châu Thành trộm tiền, bị người dân phát hiện trình báo cho cơ quan công an.
Tháng 1 năm 2023, Tòa nhân dân huyện Châu Thành tuyên án xử phạt Phong 9 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng không chấp hành bản án mà bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 29 tháng 9 thì bị các đơn vị công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại một quán nước giải khát.
Thuộc ấp 4 xã Tân Lập 1, huyện Tân Phước.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lưu Sinh Diễn, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Ninh, xã Tư Mại, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng Đoàn Anh Hà, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Tông Trang, xã Vinh Quang, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Và đối tượng Lê Xuân Bách, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 213D, tổ 19 Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 2.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin.
của quý vị và các bạn
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.